Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Tăng cường ứng dụng chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhất là giống công nghệ mới vào sản xuất là một trong những giải pháp trọng tâm.
Được nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh lần thứ 18 đưa ra.
Nhằm thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Và sức cạnh tranh cho nền kinh tế của tỉnh.
Đây là mô hình nuôi tôm bằng công nghệ sinh học tại xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà.
Do công ty cổ phần xây dựng Tiến Đạt đầu tư.
Nhờ ứng dụng phương thức nuôi tôm thương phẩm theo hướng công nghệ cao.
Nên chỉ sau hơn 3 tháng thả nuôi đầu tiên, tôm sinh trưởng tốt.
Đạt mức từ 60 đến 80 con một kg, sản lượng đạt khoảng 60 tấn.
Mặc dù do giá chưa thực sự ổn định, nhưng vụ nuôi đầu đã mang về lợi nhuận gần 2 tỷ đồng.
Thành công bước đầu của mô hình nuôi tôm bằng công nghệ sinh học ở Lộc Hà.
Đã và đang chứng tỏ hướng đi đúng đắn của chính sách khuyến khích đầu tư phát triển.
Nuôi tôm thâm canh, công nghệ cao nói riêng và ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Vào sản xuất nông nghiệp nói chung ở Hà Tĩnh.
Mức độ an toàn của cái mô hình này thành công đến 80 đến 90%.
Và mình sẽ kiểm soát được cái đầu tư theo cái mô hình này.
Là mình sẽ kiểm soát được dịch bệnh, kiểm soát được các cái chất xả thải.
Để hiện thực hóa mục tiêu phát triển nền nông nghiệp toàn diện.
Ứng dụng công nghệ cao mà nghị quyết Đại hội tỉnh Đảng bộ lần thứ 18 đề ra.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các sở, ngành, địa phương.
Giả soát, nghiên cứu bổ sung cơ chế, chính sách hợp lý.
Với từng vùng, địa phương, nhất là các chính sách về đất đai.
Tín dụng, khoa học và công nghệ, môi trường, đào tạo nhân lực.
Khuyến khích phát triển doanh nghiệp, tư thương theo hướng chủ động.
Gắn kết lâu dài với sản xuất của các hộ nông dân.
Thì hiện nay Ủy ban nhân dân tỉnh đang giao cho các sở ngành.
Đặc biệt là Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Là xem xét để rà soát lại hệ thống chính sách.
Để đảm bảo là quy hoạch.
Là định hướng cho cái quá trình đầu tư vào sản xuất theo hướng tái cơ cấu.
Kiên quyết không phá vỡ quy hoạch.
Và cũng là không tùy tiện trong thực hiện quy hoạch.
Thì có như thế chúng ta mới làm tốt hơn.
Từ lĩnh vực khai thác khoáng sản và kinh doanh thương mại.
Nhận thấy tiềm năng phát triển sản xuất nông nghiệp của tỉnh nhà.
Nhất là các chính sách khuyến khích.
Tạo điều kiện để doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Nông dân, Nông thôn, Tổng công ty khoáng sản và Thương.
Tĩnh đã lấn sang lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Phối hợp với các đối tác Thái Lan, Nhật Bản, Úc, Canada.
Phát triển chăn nuôi bò Caroline, Lai Zebu chất lượng cao.
Đặc biệt nhờ ứng dụng công nghệ sản xuất nông nghiệp từ Israel.
Hàng trăm hectare đồi cát hoang hóa, bạc màu.
Ở các địa phương Cẩm Xuyên, Thạch Hà.
Đã trở thành những cánh đồng sản xuất màu mỡ chủ phú.
Sau khi ứng dụng khoa học công nghệ để phát triển nông nghiệp.
Đặc biệt là sản xuất cái vùng rau củ quả.
Đất cát hoang hóa bạc màu.
Đã thay đổi, chuyển biến tích cực về nhận thức và tư duy của nhân dân.
Từ cái mang tính sản xuất tự cung tự cấp.
Sang là sản xuất hàng hóa theo chuỗi sản phẩm.
Có cái hướng dẫn kỹ thuật của là công ty khoáng sản thương mại Hà Tĩnh.
Và các doanh nghiệp ký kết.
Thì người dân dần dần là chuyển đổi theo hướng là sản xuất mang tính là công nghệ cao.
Chủ trương phát triển ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.

Những được triển khai trên các cánh đồng mẫu.
Vùng đất bạc màu mà còn len lỏi vào tận mỗi gia đình, vườn hộ.
Thông qua việc du nhập các giống cây con và phương thức sản xuất mới.
Người dân trên địa bàn đã cải tạo được hơn 2.000 vườn.
Sản xuất các loại cây con hợp lý, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Áp dụng những kỹ thuật và được tập huấn nhiều, cho nên phá bỏ vườn tạp là rất là lợi cho bà.
Mặc dù đã đạt được những kết quả bước đầu.
Song do nhiều nguyên nhân khác nhau nền sản xuất nông nghiệp ở Hà Tĩnh.
Vẫn còn tồn tại tình trạng manh mún, nhỏ lẻ.
Chưa có những sản phẩm chất lượng cao nên sức cạnh tranh còn yếu.
Đây là vấn đề mấu chốt cần sớm được giải quyết.
Nông nghiệp hiện nay là chúng ta đứng trong một bối cảnh là hội nhập.
Sản phẩm chúng ta là mang tính toàn cầu.
Cạnh tranh là rất gay gắt với các sản phẩm.
Cùng loại của tức là các nước tiên tiến.
Cho nên là mình phải chọn một cách làm phù hợp.
Phải chọn những cái sản phẩm mà mình có lợi thế.
Những kết quả đã đạt được trong thời gian qua cho thấy.
Ứng dụng chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhất là giống công nghệ mới vào sản xuất là một hướng đi đúng của Hà Tĩnh.
Đó là bước tạo đà quan trọng để vươn tới nền nông nghiệp công nghệ cao trong tương lai gần.
Việc khó còn lại là cấp ủy chính quyền các cấp.
Cần tập trung tháo gỡ.
Là đầu ra cho nông sản.